Có tính khả thi cao, thiết thực và có thể triển khai thành công trong thời gian ngắn. Ngày 15 tháng 11, Twitter thông báo mạng xã hội này sẽ cấm các đoạn quảng cáo chính trị, trong đó có những đề cập tới các ứng cử viên chính trị hay các nhà lập pháp.
Bên cạnh đó, Twitter cũng không cho phép xuất hiện các đoạn quảng cáo có nội dung biện hộ cho những vấn đề chính trị hay xã hội.
Tháng trước, Twitter đã công bố kế hoạch thắt chặt quảng cáo về chính trị trên mạng xã hội này, nhưng không cho biết nội dung chi tiết.
Còn trong thông báo ngày 15 tháng 11, Twitter khẳng định sẽ đánh giá kỹ lưỡng về các nội dung chính trị được đăng tải trên mạng xã hội này.
Dựa trên các đội ngũ chuyên gia và hệ thống phân tích bằng máy.
Động thái mới nhất của Twitter diễn ra trong thời điểm cuộc bầu cử tổng thống năm 2020 bắt đầu nóng lên tại Mỹ.
Một trong số những vấn đề mà các cử tri quan tâm chính là các hành động của những công ty truyền thông trong việc kiểm soát các đoạn quảng cáo.
Có thể có chứa thông tin giả mạo và tác động tới tâm lý cử tri.
Trong thông báo mới nhất, giám đốc điều hành Jack Dorsey của Twitter khẳng định.
Chúng tôi cho rằng những thông điệp chính trị nên được gửi gắm chân thành nhất tới cử tri.
Thay vì để mua bán.
Dự kiến lệnh cấm mới của Twitter sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 11.
Yahoo Nhật Bản và Line sẽ tạo ra công ty Internet lớn nhất Nhật Bản sau khi sáp nhập vào tháng 10 năm 2020.
Sáp nhập Yahoo Nhật Bản và Naver sẽ tạo ra công ty Internet lớn nhất Nhật Bản.
Song giá trị thị trường vẫn thua xa những ông lớn như Google, Amazon hay Alibaba.
Line nổi tiếng nhất ở ứng dụng nhắn tin.
Sẽ có sự hiện diện lớn hơn trên thị trường thương mại điện tử khi hợp sức với Z Holding.
Công ty trực thuộc tập đoàn SoftBank, điều hành Yahoo Nhật Bản.
Theo CB Insights, chỉ trong 3 thập kỷ, Google, Apple, Facebook, Amazon và Microsoft đã thâu tóm hơn 750 công ty.
Doanh nghiệp Trung Quốc cũng ráo riết thôn tính khi mở rộng sang lĩnh vực như thanh toán di động, hậu cần.
zee s holding và line sẽ tạo ra ảnh hưởng như thế nào còn chưa rõ ràng
Sẽ tạo ra ảnh hưởng như thế nào còn chưa rõ ràng.
Cả hai đều dẫn đầu về số lượng người dùng ở thị trường quê nhà và cần nghĩ lớn hơn để gia tăng giá trị.
Họ cần một chiến lược rõ ràng để cạnh tranh trên thị trường toàn cầu năng động.
Thưa quý vị và các bạn, Facebook hay YouTube đang có sức ảnh hưởng mạnh mẽ đến toàn cầu.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài guồng quay đó.
Thay vì đọc tin tức trên báo, giới trẻ ngày nay thích lướt Facebook và xem YouTube hơn.
Tuy nhiên thì trong thời gian qua, các trang mạng xã hội nước ngoài này.
Đã vi phạm nhiều quy định pháp luật của Việt Nam.
Quảng cáo tiền giả, mua bán nội tạng, mang thai hộ, mua bán vũ khí trái phép.
Tất cả đều có thể tìm thấy dễ dàng trên mạng xã hội lớn nhất thế giới, Facebook.
Những tài khoản này hoạt động một cách công khai và ngang nhiên, bất chấp pháp luật.
Thậm chí Facebook còn cho phép người dùng mua quảng cáo của mình để phát tán thông tin sai sự thật.
Bôi nhọ nói xấu tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp quảng cáo chính trị.
Gây ảnh hưởng thiệt hại đến cá nhân, doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức.
Việc khó kiểm soát thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Đã khiến nơi đây thành mảnh đất màu mỡ cho các dịch vụ phạm pháp bùng nổ.
Chỉ với một tài khoản Facebook và có đăng ký thẻ thanh toán quốc tế.
Người dùng có thể mua bất kỳ quảng cáo nào.
Facebook không hề kiểm soát nội dung những quảng cáo này.
Điều nguy hiểm nhất là Facebook sẽ trở thành một vũ khí đắc lực nhất.
Khi phân loại được nhóm đối tượng được quảng cáo nhắm tới một cách chính xác và chi tiết nhất có thể.
Bên cạnh đó, trên các trang mạng xã hội như Facebook hay YouTube.
Tràn ngập những clip bạo lực, ảnh hưởng đến tâm lý và hành vi của giới trẻ.
Tất cả những điều này đã làm sai lệch nhận thức và hành vi ứng xử trên mạng xã hội.
Của một bộ phận không nhỏ những người trẻ tuổi.
Trên mạng xã hội, người ta có thể thoải mái chê bai.
Thậm chí là sỉ nhục danh dự cá nhân, tổ chức mà không chịu sự kiểm soát hoặc phán xét của bất cứ ai.
Nhiều cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp trở thành nạn nhân của những dụng tâm ác ý, có chủ đích.
Khá nhiều vụ tự tử xảy ra do bị lừa đảo hoặc lôi kéo trên mạng.
Những trào lưu sống không lành mạnh cũng từ đó mà lây lan rất nhanh.
Trong khi đó, các thông tin cá nhân cũng dễ dàng bị công bố.
Mà không cần quan tâm tới bản quyền hay ý kiến của chủ nhân.
Việc bị ăn cắp thông tin cá nhân là mối nguy hiểm thực sự qua hình thức phát tán thông tin.
Không hạn chế trên trang mạng xã hội.
Tình trạng thông tin xấu độc, tin giả.
Ngày càng lan tràn nhiều trên mạng xã hội, đặc biệt là các trang mạng xã hội nước ngoài.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến an toàn thông tin cá nhân, doanh nghiệp.
Mà còn ảnh hưởng đến an ninh quốc gia.
Đó là những rủi ro có thật trên mạng xã hội.
Đây cũng là những băn khoăn và quan tâm của các đại biểu Quốc hội.
Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông vừa qua.
Hiện nay người dùng mạng xã hội Việt Nam có thể tạo ra một cơ quan truyền thông.
Trong đó có nhiều trang mạng xấu, độc.
Vậy Bộ trưởng cho biết giải pháp nào để khắc phục bất cập nêu trên? Singapore xử lý rất nghiêm minh những người tung.
Vài chục triệu như chúng ta mà có thể phạt đến hàng triệu đô la và phải đi tù. Chúng ta sẽ phải ban hành một cái quy định pháp luật này. Tin giả và tin xấu độc thì chủ yếu trên các nền tảng xã hội nước ngoài. Thì hiện nay Bộ Thông tin Truyền thông đã có nhóm làm việc chuyên trách có thể tìm ra danh tính của các tài khoản trên mạng xã hội. Vấn đề thứ hai là cái nền tảng đấy là phải có công cụ tự động để những cái tin mà xấu độc mà đã được định nghĩa thì tự động xóa bỏ. Cũng theo Bộ trưởng, việc xử lý các thông tin.
Quan trọng là cần phải tìm được danh tính của các tài khoản trên mạng.
Tránh trường hợp nhiều người nghĩ rằng không thể tìm được danh tính.
Khi đưa thông tin lên mạng xã hội. Đã giao cho Bộ Công an và chúng tôi đang phối hợp rất chặt chẽ với Bộ Công an để sớm có một quy định pháp luật về xử lý vấn đề tin giả. Thứ hai là những công ty nền tảng, thí dụ như.
Đặc biệt là những công ty nền tảng xuyên biên giới.
Hiện nay chúng ta mà gặp vấn đề tin giả và tin số độc thì chủ yếu trên các nền tảng xã hội nước ngoài.
Mà mục tiêu của chúng ta đặt ra tức là tuân thủ pháp luật của những nền tảng này.
Trong đó thì có những cái yêu cầu rất quan trọng là có thể tìm ra danh tính của các tài khoản trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó, các đại biểu Quốc hội cũng cho rằng.
Việc vi phạm pháp luật của các trang mạng xã hội nước ngoài đang diễn ra tràn lan.
Bộ Thông tin và Truyền thông cần có những biện pháp xử lý triệt để tình trạng này.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến việc có nhiều tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật.
Trục lợi bất chính là do các mạng xã hội nước ngoài chưa tuân thủ đầy đủ luật pháp của Việt Nam.
Xin hỏi Bộ trưởng, để tình trạng đấy liên tục diễn ra trong thời gian gần đây.
Có phải do pháp luật chưa đủ mạnh, không đủ nguồn lực để thực hiện?
Do năng lực cán bộ hay chưa làm hết việc của mình?
Làm việc với lại các cái nền tảng xã hội xuyên biên giới.
Trước đây ấy, mà đối với Facebook ấy, mà chúng ta yêu cầu gì 100 ấy, thì chỉ được khoảng 20 đến 30 yêu cầu là họ thực hiện thôi. Thì.
Gần đây là do cái chuyện làm việc với có nhóm làm việc thì tỷ lệ nó nâng lên đến 70%.
Google ngày trước ấy, mà chúng ta mà nói 100 thì họ chấp hành nó cỡ khoảng 40 đến 50 thôi. Và
Hiện nay thì cái chấp hành của họ đã lên đến cái mức là.
85% rồi, thậm chí là có một số các cái nội dung là lên đến hơn 90%.
Không chỉ cần quản lý các nội dung trên các nền tảng xuyên biên giới.
Mà còn cần quản lý dòng tiền trong các giao dịch xuyên biên giới này.
Một loạt các sai phạm của mạng xã hội Facebook đã được Bộ Thông tin và Truyền thông nêu lên trong thời gian qua.
Tuy nhiên, việc kiểm soát và xử lý những sai phạm này là vấn đề mà các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đang kết hợp với các cơ quan chức năng để quản lý chặt chẽ vấn đề này.
Người mà bán hàng hoặc là người mua quảng cáo trên Facebook thì phải trả qua thẻ tín dụng.
Cho nên ngân hàng có thể kiểm soát được cái dòng tiền này.
Đánh thuế nhà thầu đối với các mạng như là Facebook, Google là một việc cần phải làm.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì các nền tảng xuyên biên giới tại Việt Nam hiện nay.
Năm 2018 là có doanh thu khoảng gần 1 tỷ đô la Mỹ tại Việt Nam mà chưa đóng thuế.
Và nếu phải đóng thuế thì con số sẽ là hàng trăm triệu.
Thực hiện nghị quyết số 55 2017 QH14.
Ngày 24 tháng 11 năm 2017 của Quốc hội khóa 14, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tiến hành xây dựng dự thảo.
Bộ quy tắc ứng xử cho các nhà cung cấp dịch vụ và người sử dụng mạng xã hội.
Hướng tới xây dựng môi trường mạng lành mạnh, an toàn tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã đưa ra nhiều biện pháp.
Để quản lý và xử phạt những vi phạm của các trang mạng xã hội xuyên biên giới này.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với YouTube và Google để gỡ bỏ hàng nghìn clip.
Có nội dung xấu độc.
Vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bên cạnh đó, Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng đã cung cấp danh sách.
Những nhãn hàng có quảng cáo trên các clip YouTube phản động.
Việc ngăn chặn những hoạt động quảng cáo trên mạng xã hội.
Đang được Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo sát sao.
Với mong muốn dọn rác trên mạng xã hội.
Trong thời gian qua, khi nhận được chỉ trích từ cơ quan chức năng của các nước trên thế giới.
Trong việc không kiểm soát những nội dung đăng tải lên trang mạng của mình.
Facebook cũng đã có những động thái tích cực để ngăn chặn thông tin xấu độc.
Thông báo về kết quả bước đầu sử dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Trong kiểm soát nội dung, thông tin thuộc diện cấm phát tán trên mạng xã hội Facebook.
Giám đốc điều hành Mark Zuckerberg khẳng định.
Phần mềm của hãng đang ngày càng hoàn thiện các tính năng.
Và có thể cùng với các chuyên gia nhanh chóng gỡ bỏ các bài viết.
Có nội dung không phù hợp, cũng như các phát ngôn xấu độc và mang tính thù địch.
Ông khẳng định hệ thống mà Facebook xây dựng để giải quyết những vấn đề trên.
Đang ngày càng tiên tiến và vận hành hiệu quả.
Thể hiện thông qua nhiều bài viết có nội dung vi phạm các chính sách.
Và quy định của trang mạng này đã nhanh chóng được sàng lọc và gỡ bỏ.
Hiện các phần mềm lọc thông tin và hình ảnh xấu độc của Facebook.
Đã có thể tự động sàng lọc và gỡ bỏ tới 80% các nội dung đăng tải không phù hợp.
Đây là một bước tiến lớn so với 2 năm trước đó.
Thời điểm mà các nội dung này chỉ có thể được gỡ bỏ.
Sau khi người dùng tiếp cận và phản hồi với bộ phận quản lý nội dung của trang mạng.
Tuy nhiên, CEO Zuckerberg thừa nhận AI vẫn còn hạn chế trong việc phát hiện.
Những nội dung thù hận được thể hiện dưới dạng ký tự so với những bài đăng bằng hình ảnh.
Ngoài ra, với những phần mềm chia sẻ miễn phí Instagram nổi tiếng của mình.
Facebook cũng đang triển khai ứng dụng phần mềm AI để lọc ra các hình ảnh.
Cổ suý hành động tự sát hay tự gây thương tích.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.